Số tiền từ 5 triệu đồng đến 50 triệu đồng một kèo một trận đấu. Nhóm đối tượng này sử dụng Zalo, Facebook và Viber để liên lạc và thanh toán tiền qua chuyển khoản ngân hàng với nội dung ngụy trang như chuyển tiền hàng, vay tiền. Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã tạm giữ hình sự 4 đối tượng về tội đánh bạc và đang tiếp tục điều tra mở rộng. Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy xuyên quốc gia từ Lào về tỉnh Nam Định và một số tỉnh lân cận vừa được triệt phá thành công, bắt hai đối tượng, thu 6 bánh heroin, 2 kg ma túy đá.
Cầm đầu đường dây này là Phùng Thị Mỹ đã có hai tiền án về mua bán trái phép các chất ma túy.
Trước đó tại khu vực quốc lộ 21 thuộc phường Lộc Hòa, thành phố Nam Định, Mỹ bị bắt quả tang cùng 6 bánh heroin, 2 kg ma túy đá và một số vật chứng có liên quan.
Mỹ khai số ma túy này được Mỹ đặt mua của các đối tượng người Lào gửi xe container vận chuyển về Việt Nam, khi đang mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Bất ngờ kiểm tra cơ sở kinh doanh 338 Night Club tại xã Thạch Trung, thành phố Hà Tĩnh, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an thành phố Hà Tĩnh, Phòng Cảnh sát cơ động phát hiện 26 thanh niên dương tính với chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng phát hiện 162 người gồm nhân viên quán và khách đến chơi.
Tiến hành test nhanh có 26 người cho kết quả dương tính với chất ma túy. Ngoài ra, lực lượng công an còn bắt quả tang một đối tượng có hành vi tàng trữ hai viên thuốc lắc mua về để sử dụng.
Hai đối tượng Bùi Văn Dị và Nguyễn Đức Quân vừa bị công an tỉnh Hòa Bình tạm giữ về hành vi vận chuyển trái phép vũ khí quân dụng.
Hai đối tượng này vận chuyển bằng xe máy một hộp giấy được dán kín có chứa một khẩu súng AK kèm theo 11 viên đạn.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Dị, lực lượng chức năng tiếp tục thu 192 viên đạn các loại, 200 viên đạn dạng giống hạt lửa, một súng dài, một nòng súng dài, 13 vỏ đạn, một súng ngắn và 4 viên đạn chứa trong hộp tiếp đạn cùng một ống giảm thanh.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Quân, tổ công tác thu giữ 3 hộp tiếp đạn. Tại cơ quan công an, Dị và Quân khai quá trình mang súng đi tiêu thụ thì bị bắt giữ. Đó là thông tin cuối cùng.
Trong bản tin nhanh tối nay, cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm.